Ngày 7 tháng 10 tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, Bộ Ngoại giao phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Cơ quan xúc tiến kinh doanh quốc tế Nhật Bản và các cơ quan khác của Nhật Bản tại Việt Nam tổ chức hội thảo tăng cường hợp tác giữa Tây Nguyên và Nhật Bản.
Tại hội thảo, các đại biểu đã được xem giới thiệu tổng quan về tình hình tài nguyên tiềm năng thế mạnh, định hướng phát triển.
Các dự án kêu gọi đầu tư, chính sách thu hút đầu tư trong các lĩnh vực của năm tỉnh Tây Nguyên.
Trong đó Tây Nguyên được đánh giá là có tiềm năng phong phú để phát triển nông lâm nghiệp, công nghiệp chế biến, năng lượng sạch và du lịch.
Chia sẻ tại hội thảo, đại diện các cơ quan đến từ Nhật Bản quan tâm, mong muốn được đầu tư mở rộng hoạt động kinh doanh tại Việt Nam, trong đó có khu vực Tây Nguyên.
Đặc biệt, Việt Nam đã trở thành điểm đến được quan tâm thứ hai trên thế giới đối với các công ty Nhật Bản.
Có khoảng 70% công ty Nhật Bản hoạt động tại Việt Nam có kế hoạch mở rộng kinh doanh trên địa bàn.
Hai bên đã thảo luận đánh giá tình hình, nhận định triển vọng, kiến nghị các biện pháp để thúc đẩy hợp tác mạnh mẽ trong các lĩnh vực, định hướng chương trình xúc tiến thương mại, đầu tư, hỗ trợ các tỉnh.